Mới đây, Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An vừa tiếp nhận một bệnh nhi là bé PMT 4 tuổi, ngụ Nghệ An.
Có biểu hiện đi ngoài phân lỏng liên tục đến 8 đến 10 lần một ngày, kèm theo nôn nhiều và sốt cao trên 39 độ.
Gia đình cho trẻ uống thuốc và chăm sóc tại nhà 3 ngày nhưng không đỡ.
Tại thời điểm nhập viện, trẻ nổi ban mày đay toàn thân, bụng trướng, mắt trũng, thở nhanh, kích thích mất ngủ, tiểu ít.
Sau khi thăm khám và xét nghiệm máu, các bác sĩ nhận định bệnh nhi mất nước nặng, rối loạn điện giải, hạ kali máu, tăng natri máu và có biểu hiện suy thận cấp do mất nước.
Với tình hình chuyển nặng của trẻ, các bác sĩ khẩn trương bù dịch, cân bằng rối loạn điện giải. Sau thời gian điều trị tích cực, hiện sức khỏe của bệnh nhi đã ổn định.
Trường hợp bệnh nhi T là một trong nhiều trường hợp tiêu chảy mất nước nặng do rotavirus được điều trị kịp thời tại bệnh viện.
Các bác sĩ khoa khám và điều trị tự nguyện cho biết, thời tiết nắng nóng khiến các bệnh lý về đường hô hấp và đường tiêu hóa ở trẻ tăng cao, đặc biệt là tiêu chảy cấp.
Trẻ bị tiêu chảy cấp có tốc độ đào thải phân cao, có thể 10 đến 15 lần một ngày, kèm theo thời tiết nắng nóng dễ mất nước, rối loạn điện giải, rối loạn kiềm toan, nguy hiểm đến tính mạng nếu không được điều trị kịp thời.
Tiêu chảy cấp do rotavirus là nguyên nhân phổ biến nhất, gây tiêu chảy nặng ở trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ.
Virus tấn công nhanh vào hệ tiêu hóa còn non nớt của trẻ, gây tiêu chảy nặng, có thể lên đến 20 lần một ngày, mất nước và tử vong nếu không điều trị kịp thời.
Virus rota lây chuyển qua đường tay, phân, miệng.
Triệu chứng nhận biết bệnh tiêu chảy Rota gồm.
Triệu chứng này thường xuất hiện trong vòng 6 đến 24 giờ trước khi triệu chứng tiêu chảy xuất hiện. Tình trạng nôn mửa sẽ giảm khi tiêu chảy xuất hiện.
Trẻ đi phân lỏng nhiều nước thường có màu xanh và chứa nhầy nhớt dễ nhận biết.
Đối với trẻ sơ sinh, thường đi ngoài phân lỏng khoảng 20 lần một ngày và đối với trẻ từ 1 đến 5 tuổi thường đi trên 10 lần trong ngày.
Cơ thể mất nước thường khiến cho trẻ khát nước, khô môi, lưỡi khô, da khô.
Khi nhận thấy các dấu hiệu này, bố mẹ cần bổ sung nước ngay cho trẻ để bù lại lượng nước đã mất do đi ngoài.
Nên bổ sung nước khoáng hoặc nước có thành phần muối dành cho trẻ bị tiêu chảy.
Trẻ thường quấy khóc, khó chịu, mệt lả, ăn uống kém, mệt mỏi.
Dấu hiệu kèm theo có thể xuất hiện sau tiêu chảy là sốt cao, ho, sổ mũi.
Vì vậy, các bác sĩ khuyến cáo khi chăm sóc trẻ bị tiêu chảy, phụ huynh cần cho trẻ uống đúng và đủ nước.
Đồng thời theo dõi số lần nôn, đi ngoài của con.
Nếu trẻ bị nôn nhiều, tiêu chảy tăng lên trong ngày mà không thể kiểm soát được tại nhà.
Không uống được nước, bứt rứt kích thích, ly bì mệt mỏi.
Đó là dấu hiệu mất nước nặng đe dọa tính mạng, cần đưa trẻ nhập viện ngay.
Ngoài ra, phụ huynh lưu ý khi sử dụng Oresol bù nước cho trẻ.
Cần mua loại chuẩn của Bộ Y tế, pha theo đúng tỷ lệ, uống theo đúng khuyến cáo.
Để hạn chế các biến chứng do sử dụng orezon sai cách có thể xảy ra.